Các tổ chức có liên quan đến quá trình bảo quản vaccine ở nhiệt độ cực lạnh và khâu vận chuyển từ nhà sản xuất tới tay người tiêu dùng là mắt xích bị tấn công nhiều nhất.
Theo các chuyên gia của Xfort, các tin tặc đã làm giả quyền truy cập từ Haier Biomedical, nhà cung cấp chuỗi cung ứng lạnh của Trung Quốc.
Chuyên vận chuyển vaccine và lưu trữ mẫu phẩm sinh học, đang cộng tác với Tổ chức Y tế Thế giới và Liên Hợp Quốc.
Với vỏ bọc này, chúng gửi thư điện tử đánh cắp thông tin tới các tổ chức.
Được cho là nhà cung cấp trang thiết bị phục vụ nhu cầu vận chuyển trong chuỗi cung ứng lạnh bảo quản vaccine.
Mục đích của hành động này là đánh cắp quyền truy cập không cần cấp phép vào mạng lưới nội bộ cũng như tiếp cận thông tin quan trọng về việc phân phối vaccine ngừa COVID-19.
Trong số các mục tiêu bị tấn công có văn phòng Tổng Giám đốc Liên minh Thuế và Hải quan của châu Âu.
Các công ty năng lượng và công nghệ thông tin có trụ sở tại Đức, Italy, Cộng hòa Séc, Hàn Quốc và Đài Loan, Trung Quốc.
Mặc dù chưa gây thiệt hại lớn và chưa xác định được nhóm tin tặc nào đứng sau các vụ tấn công này.
Cơ quan An ninh mạng và An ninh hạ tầng Mỹ cho rằng các tổ chức liên quan chuỗi cung ứng vaccine cần hết sức cảnh giác và thận trọng.
Năm nay, người dân Mỹ bước vào mùa lễ hội trong tâm trạng lo lắng khi dịch bệnh vẫn đang hoành hành.
Mới đây, nhiều bang của nước này đã công bố lệnh ở nhà theo khu vực để chống dịch COVID-19.
Với những biện pháp nghiêm ngặt nhất trong bối cảnh số ca nhiễm mới tăng vọt đã khiến cho hệ thống các bệnh viện quá tải.
Thành phố New York trong những ngày này, tại các quận trung tâm đường phố vẫn khá đông đúc.
Trong đó có không ít khách du lịch từ các bang hay thậm chí là các nước khác đến New York trong mùa lễ hội.
Việc đi lại của người dân, khách du lịch tăng cao đang đặt ra thách thức đối với chính quyền trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Các ca mắc mới đang tăng lên khi chúng ta bước vào mùa lễ hội cao điểm.
Các hoạt động xã hội sẽ tăng lên nhiều lần trong mùa này.
Đó là một sự kết hợp tồi tệ, sự kết hợp của nhiều sự kiện luôn tạo ra các vấn đề lớn.
Thay vì tập trung vào quận hạt và dùng hệ thống theo dõi bốn bậc để quyết định doanh nghiệp nào được phép mở cửa.
Lần này, bang California đã nhắm đến hệ thống bệnh viện khu vực và áp đặt lệnh hạn chế ở nhà.
Tại những vùng mà số giường chăm sóc đặc biệt còn trống dưới 15.
Ngoài ra, lệnh mới có thể sẽ được áp dụng cho toàn bộ quận hạt ở phía nam bang California trong vài ngày tới.
Vì số giường trống trong các phòng chăm sóc đặc biệt ở đây đã giảm đáng kể.
Nếu chúng ta không hành động ngay lúc này thì các bệnh viện trên toàn bang sẽ rơi vào tình trạng quá tải.
Và sẽ tiếp tục chứng kiến nhiều người dân chết vì COVID-19.
Đây là lý do hôm nay chúng tôi công bố kế hoạch từng đề cập cách đây 14 ngày.
Nhưng sẽ được áp dụng trên diện rộng, toàn diện hơn và đó là lệnh ở nhà theo khu vực.
Theo thống kê trên toàn nước Mỹ, ít nhất 1,1 triệu hành khách đã sử dụng dịch vụ hàng không.
Ngay trước lễ tạ ơn. Đây có thể coi là kỷ lục trong mùa dịch.
Tuy nhiên, lượng khách ước tính có thể còn tăng gấp nhiều lần trong dịp lễ Giáng sinh và năm mới.
Theo các chuyên gia y tế, nguy cơ từ dịch bệnh COVID-19 đối với người Mỹ.
Đang ở mức cao nhất kể từ khi dịch bệnh này bùng phát.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.